Bệnh viện Việt Đức là một trong những đơn vị được Bộ Y tế điều động xây dựng trung tâm hồi sức COVID-19 tại Thành phố Hồ Chí Minh trong bối cảnh bùng phát đợt dịch lần thứ.
Tiến sĩ bác sĩ Ngô Quang Thủy, Phó Giám đốc điều hành Trung tâm Hồi sức cho biết, đơn vị đã tiếp nhận những bệnh nhân đầu tiên từ ngày 11 tháng 8, trong bối cảnh số ca mắc tại Thành phố Hồ Chí Minh tăng cao.
Sau 2 tháng, trung tâm điều trị 971 bệnh nhân cùng 600 nhân viên ra viện, hiện chỉ còn 12 bệnh nhân thở máy và 2 bệnh nhân thở HFNC.
Ngoài nhiệm vụ điều trị, theo phân công của Bộ Y tế, Bệnh viện Việt Đức còn hỗ trợ chuyên môn cho 8 bệnh viện vệ tinh.
Đến nay, nhiều bệnh viện đã trở thành bệnh viện xanh. Sự hỗ trợ kịp thời của các đơn vị đã giúp Thành phố Hồ Chí Minh cơ bản kiểm soát được dịch COVID-19.
Bệnh viện Việt Đức đã hoàn thành sứ mệnh lịch sử trong cuộc chi viện tiếp sức cho Thành phố Hồ Chí Minh đẩy lùi dịch bệnh.
Ngày 13 tháng 10, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đã ký quyết định về việc chuyển giao Trung tâm Hồi sức tích cực người bệnh COVID-19 trực thuộc Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Về trực thuộc Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm quản lý kể từ ngày 14 tháng 10. Đại diện Bệnh viện Việt Đức đã cảm ơn người dân Thành phố Hồ Chí Minh luôn gửi gắm, tin tưởng trung tâm trong thời gian dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình đã gửi lời cảm ơn và tri ân tới tất cả các y bác sĩ, những ân nhân giúp thành phố vượt qua đại dịch.
Ông cho biết, thời gian tới, trung tâm hồi sức COVID-19 sẽ được xây dựng theo mô hình bệnh viện 3 tầng, biến nơi đây thành bệnh viện có viện và trường đào tạo.